Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ Huỳnh Lực, sinh năm 1995 ở phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội với tổng số tiền lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Từ tin báo của một phụ nữ bị lừa đảo chiếm đoạt gần 100 triệu đồng, Công an huyện Triệu Sơn đã tập trung điều tra và xác định Huỳnh Lực chính là thủ phạm.
Lực khai nhận do nợ nần cờ bạc nên đã vào mạng xã hội tìm người bán thẻ cào Zing, loại thẻ cào đổi mã số lấy tiền mặt rồi gọi điện hỏi mua.
Sau đó tạo giao diện giả để xác thực thông tin mua bán và yêu cầu các bị hại chuyển tiền vào tài khoản.
Sau khi giao dịch với thủ đoạn này từ cuối năm 2019 đến khi bị bắt, đối tượng này đã gây ra hơn 20 vụ lừa đảo tại nhiều tỉnh thành.